Thưa quý vị, một chuyên án ma túy thu giữ số lượng lớn ma túy vừa được lực lượng công an Ninh Bình triệt phá.
Vào hồi 5 giờ ngày 12 tháng 11, tại khu vực Ga Gành, phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khuê.
Trú tại thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Vận chuyển 6.200 viên ma túy tổng hợp và 1,1 kg ma túy đá.
Quá trình bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, đối tượng Nguyễn Khuê đã ép người lái xe.
Điều khiển xe tải tăng tốc bỏ chạy. Tuy nhiên, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Nguyễn Khuê.
Tại khu vực ga Gành thuộc phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Khuê khai nhận đi nhờ các xe tải đường dài.
Để vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền Trung ra Hà Nội để tiêu thụ.
Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng chấp hành án phạt tù về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, về địa phương chưa lâu.
Một đối tượng trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng quay lại con đường mang đến cái chết trắng.
Sau gần một tháng vào cuộc theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Ngũ Hành Sơn đã phát hiện và tiến hành bắt quả tang khi đối tượng thực hiện việc giao dịch.
Đây là đối tượng Nguyễn Bá Thuận, 27 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Bị công an quận bắt quả tang khi đang thực hiện mua bán ma túy trên địa bàn vào đầu tháng 11.
Cho đến bây giờ, khi lần nữa đối diện với cơ quan công an, Thuận mới bắt đầu hối hận.
Về việc quay lại con đường nơi mà cửa tương lai đã nhỏ, nay càng hẹp hơn. Dịch đồ khó khăn quá, rồi cuộc sống khó khăn quá, rồi có nảy sinh ý định lấy ma túy về bán để kiếm tiền trang trải cuộc sống. Em có nghĩ gia đình nhiều mà em định nghĩ cũng có nghĩ là mình sẽ không bao giờ đụng tới.
Với tốc độ đô thị hóa, Ngũ Hành Sơn là một địa phương được các đối tượng ma túy chọn.
Làm địa điểm giao dịch mua bán.
Công an quận đã tích cực vào cuộc đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán ma túy.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nỗ lực cắt đứt nguồn cung, hạn chế thấp nhất số lượng người nghiện trong cộng đồng.
Đang được cả hệ thống chính trị quan tâm vào cuộc triệt để.
Việc bắt quả tang đường dây của Nguyễn Bá Thuận với lượng ma túy lớn bị thu giữ.
Đã cho thấy quyết tâm đẩy lùi ma túy của địa phương.
Nếu như mà đối tượng mà buôn bán ma túy này mà nó trót lọt á, thì sẽ có rất là nhiều hệ lụy.
Quan nó gây ra nhiều hệ lụy lớn cho xã hội.
Cho nên là chúng tôi đánh giá khá cao.
Cái thành tích mà của các đồng chí công an quận, chúng tôi tin tưởng là trong năm 2021 này.
Như là những năm tiếp theo thì công an quận luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp, nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an.
Trong cuộc chiến với cá chết trắng.
Sự đóng góp không hề nhỏ, góp sức đẩy lùi những cám dỗ xâm nhập của ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11, đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an huyện Đông Anh đã triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán karaoke Linh Anh do đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán đang hoạt động.
Mở nhạc bay lắc công suất to cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổng cộng có 31 đối tượng, trong đó 14 khách và 17 nhân viên của quán.
Công an thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông tinh thể màu trắng có trọng lượng 16,219 gram ketamin, 19,6.
Ngoài ra còn có một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin và nhiều đồ vật có liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trong số 31 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý, nhân viên quán và khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng, chủ.
Được xác định là vai trò chủ mưu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày 13 tháng 11, đội kiểm soát phòng chống ma túy và tri cục hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Công an tp hcm kiểm tra và phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có chứa 5 kg ma túy đội lốt dưới dạng quả biếu.
Cơ quan chức năng phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có tổng trọng lượng hơn 16 kg.
Được đối tượng tại tp hcm gửi cho người nhận tại Úc khai báo là quà biếu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ gần 50 kg ma túy.
Được ngụy trang tinh vi bằng cách đúc giữa các khối sáp thơm để lẫn cùng quần áo và đồ chơi trẻ em.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Cơ quan công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án mạng xảy ra tại ngõ xã Đàn 2, phường Nam Đồng.
Và chiều qua ngày 13 tháng 11.
Cụ thể, ngay sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã nhanh chóng hô hoán và thông báo cho lực lượng chức năng.
Được biết, nạn nhân tử vong được xác định là nam giới khoảng 45 tuổi, nghi phạm và nạn nhân là hàng xóm.
Trước khi xảy ra vụ việc, nghi phạm có tiền sử bệnh tâm thần.
Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Còn tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma.
Thuật tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý.
Một đối tượng sau khi uống rượu đã cầm rìu đòi chém một đồng chí công an.
Đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Đó là đối tượng Y Hải Ayun, 33 tuổi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, những ngày qua tại hẻm 362 đường Hùng Vương, phường Tân Lập.
Có ghi nhận ca mắc COVID-19 nên chính quyền địa phương phải thực hiện lệnh phong tỏa con hẻm này.
Để kiểm soát, phòng chống dịch bệnh lây lan.
khoảng mười bảy h ngày mười một tháng mười một
Sau khi uống rượu cùng với nhóm bạn, Y Hải đã cầm một cây rìu đến chốt kiểm soát dịch đầu hẻm.
Tại đây, Hải liên tục chửi bới, thách thức rồi cắt dây phong tỏa, đập phá bàn ghế.
Biểu hiện cảnh báo và yêu cầu lực lượng chức năng phải gỡ bỏ phong tỏa.
Chưa dừng lại, Hải còn vác rìu rượt đuổi chém thiếu tá Mai Đình Thắng.
Cán bộ công an phường Tân Lập đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Rất may đồng chí Thắng kịp thời tránh được nên không bị thương.
Năm người, xong em nhậu thì mấy đứa nó.
Về hết. Em về em nghe nói phong tỏa chỗ mình chưa bỏ.
Thì em cầm rượu, em ra chỗ chốt.
Em đập kế chỗ phong tỏa là xe dây phong tỏa, xong em chạy em đập tôn.
Đập tôn xong rồi em chạy dưới, chú công an nói.
Sau chỗ này không mở, chỗ bên buôn trong mở hết, phong tỏa rồi.
Sau em cầm cái rìu em đuổi đánh cán bộ công an.
Bây giờ em tỉnh lại, tỉnh rượu là em thấy con người mình sai trái.
Em xin lỗi mấy chú công an, em thấy hối hận vô cùng.
Thì qua sự việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Trong cái thời điểm dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì phải tuân thủ chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với người dân ở trong các khu vực phong tỏa.
Thì phải chấp hành nghiêm các quy định mọi hành vi mà vi phạm pháp luật.
Hoặc hành vi chống đối với lực lượng chức năng trong công tác phòng chống dịch.
Thì đều sẽ bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với vụ việc này thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với Viện kiểm sát cũng như Tòa án Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Xác định đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch của thành phố Buôn Ma Thuột.
Do đó chúng tôi xác định đây là án điểm để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự Y Hải Ayun.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến đường tỉnh 864, đoạn qua địa bàn xã Kim Sơn, huyện Châu Thành.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang.
Đã phát hiện bắt giữ một đối tượng đang cất giấu trong người một khẩu súng và 6 viên đạn.
Bước đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1990, trú tại huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một khẩu súng, 6 viên đạn.
Một hợp đồng cho vay tiền cùng các giấy tờ khác.
Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc nói chung, công an.
Dương nói riêng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tăng cường kiểm tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Không được phép hoạt động trong thời gian chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Blue Eyes.
Địa chỉ tại thôn Long Sơn Giềng, xã Đạo Tú, huyện Tam Dương do Hà Trung Hòa sinh năm 1985.
trú tại huyện Tam Dương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở karaoke trên có hai phòng hát đang hoạt động.
Với 8 nhân viên phục vụ và 7 khách hát.
Công an huyện Tam Dương đã lập biên bản vi phạm đối với cơ sở kinh doanh karaoke Blue Eyes.
Và các trường hợp cố tình không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời tiến hành test nhanh ma túy và covid đối với các trường hợp trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.
Thưa quý vị.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay 14 tháng 11, Đà Nẵng quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Tại hai phường là An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Cả hai phường này đều là điểm nóng COVID-19 của quận Sơn Trà.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn, hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập.
Nhằm tuyên truyền và hướng dẫn các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt để kịp thời hướng dẫn người dân.
Cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1.
Và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt.
Hoặc xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch, nhiều phương tiện phải quay.